Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Nhằm quán triệt triển khai chỉ thị số 23 ngày 25 tháng 5 năm 2023 của Ban Bí thư.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì hội nghị.
Đồng chí Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Và Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông là nhiệm vụ rất quan trọng.
Tác động trực tiếp đến phát triển kinh tế xã hội của đất nước, đảm bảo an ninh trật tự, an ninh con người.
Từ năm 2012 đến nay, qua 10 năm triển khai chỉ thị số 18 của Ban Bí thư đã có những chuyển biến tích cực trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ý thức người tham gia giao thông từng bước nâng cao, nhất là đã có nhiều cách làm sáng tạo như kiểm soát nồng độ cồn, kiểm soát xe quá tải quá khổ.
Tuy nhiên, trong 10 năm qua, trung bình mỗi năm xảy ra khoảng 20.000 vụ tai nạn giao thông, làm chết 7.000 người, bị thương khoảng 16.000 người, gây hệ lụy rất nặng nề cho xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định, cứ 10 năm, Ban Bí thư đều có chỉ thị, chỉ đạo về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đây là sự quan tâm rất lớn của Đảng, Nhà nước đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Có thể nói, Ban Bí thư đã ban hành chỉ thị số 23 ngày 25 tháng 5 năm 2023 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới là rất kịp thời và phù hợp với thực tiễn.
Qua đó đã góp phần tạo chuyển biến mạnh mẽ, tích cực hơn nữa trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong giai đoạn mới.
Chỉ thị số 23 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội tập trung thực hiện tốt 4 mục tiêu yêu cầu và 6 nhóm nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Trong đó mục tiêu là kéo giảm tai nạn giao thông một cách bền vững và hạn chế cơ bản ùn tắc giao thông, hướng tới hệ thống giao thông vận tải an toàn, thuận tiện và thân thiện với môi trường.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo về đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong cả năm lĩnh vực giao thông, bao gồm đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải và hàng không.
Từ những vấn đề còn tồn tại, nhất là những khó khăn về pháp luật, cơ chế chính sách, sự phối hợp, các ý kiến tại hội nghị đã thẳng thắn kiến nghị các giải pháp khắc phục với các biện pháp để thực hiện hiệu quả mục tiêu yêu cầu của Ban Bí thư đề ra, góp phần nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai đề nghị các cấp các ngành cần thực hiện đồng bộ những nhiệm vụ giải pháp trong chỉ thị số 23.
Cán bộ đảng viên phải nêu cao tinh thần trách nhiệm và gương mẫu đối với vấn đề trật tự an toàn giao thông, trong đó nghiêm cấm mọi hành vi can thiệp, tác động vào quá trình xử lý vi phạm pháp luật về giao thông.
Tập trung giải quyết vấn đề ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn, trong đó các địa phương phải thực hiện nghiêm việc di rời trụ sở, trường học, bệnh viện, khu sản xuất lớn ra ngoài khu trung tâm.
Phải phát triển phương tiện giao thông vận tải công cộng, điều chỉnh quy mô dân số hợp lý.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng yêu cầu cần sớm hoàn thiện hệ thống pháp luật, trong đó Quốc hội sẽ xem xét thông qua hai dự án luật là Luật Đường bộ và Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Quá trình chuẩn bị để hai dự án luật này có thể trình ra Quốc hội, rất mong các đồng chí quan tâm bổ sung chính sách của nhà nước đối với trật tự an toàn giao thông và phát triển kết cấu hạ tầng giao thông.
Đẩy mạnh phân cấp phân quyền, quy định rõ trách nhiệm của các cơ quan tổ chức trong hệ thống chính trị, quy định rõ trách nhiệm quản lý nhà nước, xây dựng quy hoạch mạng lưới giao thông.
Để giải quyết ùn tắc giao thông, đồng chí Trương Thị Mai yêu cầu cần tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ, nâng cao năng lực quản lý điều hành hệ thống giao thông thông minh, sớm có giải pháp để hạn chế phương tiện cá nhân tại các thành phố lớn, Giao thông, trong đó hơn 1 triệu ô tô. Thành phố Hồ Chí Minh 11, 12 triệu dân cũng có 8-9 triệu phương tiện giao thông, hơn 850.000 ô tô. đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục, sự tham gia của Mặt trận Tổ quốc, tổ chức chính trị xã hội, cộng đồng dân cư, các cơ sở giáo dục đào tạo về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là tuyên truyền đối với thế hệ trẻ. Một bộ phận người bị thương tật không thể có lại được cuộc sống bình thường. Tình hình trên và số liệu đã có cho thấy
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai chương trình công tác 6 tháng cuối năm 2023. 6.
Tháng đầu năm, Cục Viễn thông và Cơ yếu đã chủ động nắm phân tích tình hình, kịp thời tham mưu đề xuất các chủ trương, giải pháp, phương án kế hoạch công tác, biện pháp nghiệp vụ, bảo vệ tuyệt đối bí mật, an toàn, chính xác, kịp thời thông tin liên lạc, cơ yếu, phục vụ công tác lãnh đạo chỉ đạo, chỉ huy của lãnh đạo Bộ Công an.
Và công an các đơn vị địa phương, đồng thời hoàn thành các nhiệm vụ chính trị trong triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ, triển khai dịch vụ công trực tuyến, kết nối chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ban ngành địa phương, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, sản xuất, cấp, quản lý căn cước công dân, xây dựng trung tâm dữ liệu lớn quốc gia, trung tâm dữ liệu Bộ Công an, hệ thống phần mềm của các cục nghiệp vụ.
Nhân dịp này, Cục Viễn thông và Cơ yếu tổ chức trao bằng khen, giấy khen cho các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và 6 tháng đầu năm.
Thưa quý vị và các đồng chí, là một trong những địa bàn rộng, dân cư đông, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.